Sáng nay ngày 18 tháng 4 tại thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nhấn nút khởi động đồng hồ đếm ngược.
Chào mừng tuần lễ cấp cao APEC 2017 do Ủy ban Quốc gia APEC 2017 và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Lễ khởi động đồng hồ đếm ngược chào đón tuần lễ cấp cao APEC 2017 không chỉ là hoạt động nhằm khởi động và quảng bá cho tuần lễ cấp cao.
Mà còn thể hiện sự sẵn sàng của Đà Nẵng trong công tác chuẩn bị và chào đón sự kiện chính trị và kinh tế tầm cỡ quốc tế này.
Chủ tịch nước đã kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất tại các khu vực phục vụ hội nghị APEC 2017 tại Đà Nẵng như.
Nơi ở cho các nguyên thủ các quốc gia, Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Quốc tế Arena, nơi diễn ra hội nghị APEC hai nghìn.
Khu vực diễn ra hội nghị và nơi tiếp song phương của Chủ tịch nước với các nhà lãnh đạo thế giới.
Trung tâm báo chí và công trình mở rộng nhà ga sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Hầu hết các công trình đang gấp rút hoàn thiện và đưa vào vận hành.
Chủ tịch nước cũng yêu cầu các tiểu ban và thành phố Đà Nẵng cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng.
Bảo đảm hoàn thành đúng kế hoạch và chất lượng các công trình, chủ động xây dựng các phương án.
Kịch bản về lễ tân, hậu cần, tổ chức thể hiện được tinh hoa văn hóa, tính nhân văn.
Truyền thống tốt đẹp của đất nước con người Việt Nam.
Từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2017, Việt Nam đăng cai tổ chức Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC.
Với sự tham gia của lãnh đạo 21 nền kinh tế thành viên diễn ra tại 10 tỉnh, thành phố lớn.
Trong đó tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng.
Với điểm nhấn là hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC có sự tham dự của khoảng 10.000 đại biểu doanh nghiệp và phóng viên báo chí quốc tế.